Tiếp tục chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội trong các ngày tiếp theo tiếp tục phối hợp với Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn Lâm Khoa học Việt Nam, Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường, Bộ Y tế lấy mẫu nước của nhà máy nước sông Đà và của các hộ dân để phân tích đánh giá chất lượng nước sinh hoạt.
Trước đó, sau khi đã thau rửa bể chứa, xúc xả đường ống, công ty cổ phần đầu tư xây dựng và kinh doanh nước sạch Viwaco xác nhận đã cấp nước trở lại cho các hộ dân.
Tuy nhiên là sau nhiều năm đưa vào sử dụng thì một số chợ đã không phát huy được hiệu quả, thậm chí là bị bỏ hoang.
Chợ Hưng Đông, thành phố Vinh được đầu tư xây dựng hơn 6 tỷ đồng, gồm một đình chính với 30 vị trí kinh doanh và 28 kiosk độc lập.
Thế nhưng suốt mấy năm nay, khu chợ này vẫn còn bỏ trống, chỉ vài kiosk.
Bám mặt đường hoạt động, thậm chí trong khuôn viên chợ vẫn còn một số kiosk chưa có người đăng ký kinh doanh.
Trong những năm vừa rồi đấy thì xã đã làm hết cách bằng nhiều cái biện pháp, đó là tuyên truyền vận động nhân dân vào kinh doanh buôn bán trong chợ.
Và không thu các cái khoản thu phí và lệ phí trong chợ.
Thứ hai nữa là tổ chức là các cái hội chợ như hội chợ hoa rồi hội chợ buôn bán.
Để rồi là thu hút các cái tiểu thương.
Nhưng mà trong 2 năm nay thì xã đã tập trung cả cái hệ thống chính trị.
Gồm các cái tổ chức đoàn thể để tuyên truyền vận động nhưng mà cũng không làm được.
Tại xã Nghi Kim, chợ đã xây dựng xong suốt nhiều năm nay.
Nhưng chủ sở hữu lại đóng cửa, không đưa chợ đi vào hoạt động.
Vì vậy các hộ dân đành phải buôn bán ngoài vỉa hè, lòng đường, gây mất trật tự giao thông đô thị.
Kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố có các giải pháp.
Để đưa cái chợ của Trường Sơn vào hoạt động.
Vì hiện nay đã chỗ khu đô thị Trường Sơn nó có xây dựng một cái chợ theo quy hoạch của tỉnh.
Nhưng mà công ty sau khi doanh nghiệp họ xây dựng xong thì họ không đưa vào khai thác sử dụng.
Tình trạng chợ không phát huy hiệu quả không chỉ ở các xã Hưng Đông, Nghi Kim.
Chợ Cọi, xã Hưng Lộc mà chợ Phong Toàn, phường Hà Huy Tập cũng chung tình trạng.
Được thành phố Vinh đầu tư xây dựng từ năm 2000.
Chợ Phong Toàn có một dãy đỉnh chính, 2 tầng và 5 dãy đỉnh phụ.
Với 398 vị trí kinh doanh, tổng kinh phí xây dựng chợ Phong Toàn là 21 tỷ đồng.
Thế nhưng sau 7 năm đưa vào sử dụng, chợ chỉ còn khoảng 96 hộ bám trụ để buôn bán rau củ quả.
Ở đình chính chỉ có 32 ốt hoạt động, số kiosk còn lại và toàn bộ tầng 2 đều đang bỏ hoang.
Nguyên nhân chính dẫn đến việc chợ Phong Toàn được đầu tư xây dựng quy mô.
Nhưng không thu hút được người vào chợ mua bán là do hoạt động buôn bán trái phép trên vỉa hè.
Các tuyến đường của phường Hà Huy Tập.
Không được đẩy đuổi dứt điểm.
Mặt khác, các mức thuế phí trong thời gian đầu mới họp chợ cũng là yếu tố then chốt.
Dẫn đến việc tiểu thương phải bỏ ốt, bỏ chợ ra đi.
Giờ hiện nay là thành phố đang tập trung.

Mô hình là theo cái quyết định 72 của Ủy ban nhân dân tỉnh. Thì trong đó là.

và các quý nhân chính dẫn đến việc chợ phong toàn được đầu tư xây dựng quy mô
Văn minh thương mại, rồi là chỉnh trang đô thị và cái đặc biệt nữa là có cái địa điểm kinh doanh là thuận lợi.
Và đáp ứng được nhu cầu cho cái phát triển của thành phố trong thời gian tới.
Việc đầu tư hàng chục tỷ đồng để xây mới nhiều chợ nhưng không thu hút được người vào kinh doanh buôn bán.
Dẫn đến các chợ phải bỏ hoang, đang gây lãng phí và làm thất thu không nhỏ cho ngân sách nhà nước.
Vậy nguyên nhân nào dẫn đến việc xây dựng chợ nhưng không có người vào buôn bán?
Đang là câu hỏi lớn dành cho các cấp chính quyền sở tại trong công tác quản lý, phát triển kinh tế địa phương. Thưa quý vị và các bạn, vào lúc đúng giờ 8 giờ sáng ngày hôm
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã mở bán vé tàu Tết với số lượng là 287.000 vé. Người dân ngoài mua qua mạng thì còn có thể mua vé trực tiếp tại ga Sài Gòn. Vé được bán trên các website www.dsvn.vn, vétàu.com.vn, giá rẻ.vétàu.vn, tại các nhà ga, các điểm bán vé, các đại lý bán vé thuộc ngành đường sắt.
Đồng thời vé tàu Tết còn được bán qua ứng dụng ví điện tử Momo, Vimo, ứng dụng Viettel Pay qua tổng đài bán vé Sài Gòn 1900 15.
Tại Biên Hòa là 0918520823, Nha Trang là 0258 382 2113, Đà Nẵng.
nha trang hai trăm ba mươi sáu ba nghìn tám trăm hai mươi ba tám trăm mười hà nội một nghìn chín trăm linh một trăm linh chín
Tính đến 9 giờ ngày hôm nay, tổng số vé tàu Tết đã được đăng ký mua hơn 37.700 vé, trong đó đi trước Tết là 22.000 vé và sau Tết là 15.000 vé.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn khuyến cáo khi mua vé, hành khách phải xuất trình đầy đủ giấy tờ tùy thân hợp lệ.
Lưu giữ mã vé của thẻ lên tàu để tra cứu lại thông tin khi cần thiết, không nên mua vé chợ đen.
Hoặc là qua các đại lý trá hình.
Tuy nhiên thì nhiều năm trở lại đây, mảng hoạt động này gần như nằm ngoài sự quan tâm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Mới đây nhất, Nghị định số 45/2019 NDCP của Chính phủ về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực du lịch có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2019.
Được kỳ vọng là sẽ làm đòn bẩy.
Pháp lý căn bản để thúc đẩy sự tăng trưởng hơn nữa của ngành du lịch, trong đó có du lịch nước ngoài.
Vụ việc 152 du khách Việt bỏ trốn tại Đài Loan, Trung Quốc cuối năm 2018 chỉ giống như một phần nổi của du lịch nước ngoài trong vài năm gần đây.
Và cũng từ đây, câu chuyện lợi dụng hoạt động du lịch để trốn ở lại nước ngoài lao động trái phép lại nóng hơn bao giờ hết.
Xiết lại hoạt động này như thế nào đang là bài toán đặt ra cho cả người làm quản lý lẫn người làm hoạt động du lịch.
Cái hiện tượng.
Lợi dụng du lịch để trốn ở lại lao động ở nước ngoài thì nó đang diễn ra ngày càng phổ biến và cực kỳ là tinh vi.
Thậm chí những cái yêu cầu là về chứng minh công việc, chứng minh tài chính thì họ cũng đáp ứng đủ hết theo yêu cầu của đại sứ quán.
Nhưng mà thực tế nếu mà tìm hiểu sâu hơn thì đây đều là giả.
Và nó lại là đã được là đi theo những cái đường dây để mà đưa được một khách Việt Nam sang Hàn Quốc chót lọt, họ có thể thu được của người lao động đến 200 triệu.
Trong khi là nếu mà họ đi du lịch thì họ chỉ bỏ ra có khi khoảng trên 10 triệu thôi.
Một cái khoản chênh lệch lợi nhuận khủng khiếp luôn.
Theo một số doanh nghiệp lữ hành, năm 2019 là một năm có nhiều biến động đối với thị trường du lịch nước ngoài.
Cụ thể như việc Đài Loan, Trung Quốc thắt chặt visa cho khách Việt.
Hàn Quốc tăng thời gian xét duyệt visa lên 12 đến 15 ngày.
Và Nhật Bản vừa qua đã đưa ra thông báo ngừng cấp visa cho khách đoàn, gây thiệt hại không nhỏ cho các doanh nghiệp lữ hành.
Những năm qua, để hạn chế tình trạng du khách trốn ở lại nước đến du lịch.
Nhiều đơn vị lữ hành uy tín buộc phải dốc tâm sức cho khâu kiểm định hồ sơ của du khách trước khi xin thị thực.
Bởi đây được xem là biện pháp sàng lọc quan trọng.
Công ty SP Travel thì đã có những cái biện pháp như là mời những chuyên gia có kinh nghiệm trong cái lĩnh vực mà xét duyệt visa.
Đã từng làm ở các cái đại sứ quán đến để có những cái buổi training.
Cũng giống như là thẩm định.
Những cái bộ hồ sơ từ cái khâu đầu vào để chúng tôi có thể biết được là tình trạng hồ sơ của những khách mà book tour du lịch quốc tế là như thế nào.
Để hoạt động này quy củ, phải trông chờ vào sự phối hợp đồng bộ từ trung ương đến địa phương.
Tuy nhiên thực tế, hoạt động phối hợp này chưa tương xứng.
Đơn cử như việc phải có những cảnh báo cho du khách Việt Nam về những điểm đến tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Định hướng cho họ tới những điểm đến có lợi về nhiều mặt.
Hay hướng dẫn cách ứng xử của người Việt đi du lịch nước ngoài để tránh làm mất hình ảnh đẹp về đất nước, văn hóa con người Việt.
Ngăn ngừa trường hợp này thì có lẽ nên có những cái chế tài nó mạnh tay hơn đối với bản thân khách du lịch.
Chứ hiện nay thì nhìn thấy ở đây chủ yếu là phạt đối với công ty lữ hành và một số hình thức kỷ luật đối với hướng dẫn viên.
Như vậy là nó cũng không có đủ tính răn đe cần thiết.
Có lẽ là chúng ta sẽ nghĩ đến cái câu chuyện đưa ra những cái góc nhìn rộng hơn ở các lĩnh vực luật.
Pháp khác có liên quan đến hành vi mà bỏ trốn ở lại nước ngoài.
Chứ nếu chúng ta mới chỉ xử lý ở trên phạm vi luật du lịch không thôi thì cái tính răn đe nó không cao, đặc biệt là đối với đối tượng khách.
Hiện nay, Tổng cục Du lịch Việt Nam đã xây dựng lấy ý kiến chuyên gia, nhà nghiên cứu về bộ quy tắc ứng xử cho người Việt Nam đi du lịch nước ngoài.
Với tiêu chí ngắn gọn, dễ nhớ, dễ thực hiện và phát miễn phí.
Tổng cục Du lịch cũng sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan như công an, đại sứ quán các nước, các đơn vị lữ hành quốc tế.
Để tạo điều kiện cho người Việt đi du lịch nước ngoài được thuận lợi hơn nhưng vẫn đảm bảo được các vấn đề về giá cả, an ninh, an toàn, chất lượng dịch vụ cũng như những quyền lợi chính đáng khác.
Thị trường hoa tươi nở rộ với muôn vàn chủng loại màu sắc và kiểu dáng.
Giá cả dù tăng gấp đôi, thậm chí là gấp 3 ngày thường, thế nhưng hàng vẫn không đủ để bán do nguồn cung không đủ cầu.
Tại một số chợ và cửa hàng kinh.
Doanh hoa tươi trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, giá hoa hướng dương, hoa lan, hoa ly có xu hướng tăng phổ biến từ 50.
Riêng hoa hồng có giá tăng gấp đôi, thậm chí là có nhiều nơi bán với giá 20.000 đồng một bông.
Các loại hoa khác như là hoa đồng tiền, cẩm chướng, cát tường cũng tăng cao từ 70.
Những ngày thường giá nhập sẽ tăng gấp đôi, nhưng sau khi trang trí hoặc là cắm thành bó, giá sẽ bán gấp 3, gấp 4 lần.
Theo nhiều chủ vựa hoa tại chợ Hồ Thị Kỷ, càng về cận 20 tháng 10 hoa càng không đẹp nữa.
Vì hoa đợt sau không được tuyển chọn kỹ bằng đợt đầu, tuy nhiên giá lại tăng dần vì nhu cầu nhiều nhưng lại cháy hàng.
Một số cửa hàng hoa lớn tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ngưng nhận hoa từ ngày hôm nay, cả trên hệ thống online và cửa hàng trực tiếp.
Mặc dù không bán chạy như ở các cửa hàng hoa lớn, thế nhưng nhiều sạp kinh doanh tự phát ven đường cũng bán khá chạy.
Với mức bình dân hơn từ 150.000 đồng cho đến 250.000 đồng một bó.
Trong thời gian gần đây, người dân tại tỉnh Quảng Nam bắt đầu quan tâm.
Và phát triển mạnh lĩnh vực điện mặt trời áp mái.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, số khách hàng đầu tư điện mặt trời áp mái tại Quảng Nam đã tăng gấp 17 lần so với năm 2018.
Tổng công suất lắp đặt tăng 30 lần.
Bước đầu qua sử dụng thì người dân cũng đã có những phản hồi tích cực về những lợi ích và hiệu quả thiết thực mà điện mặt trời áp mái đã mang lại.
Và đây cũng sẽ là nội dung cuối của bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai. Là hộ dân.
Doanh quán cà phê và mặt hàng đông lạnh, gia đình ông Trần Đình Nguyễn sử dụng rất nhiều thiết bị điện.
Và thường phải chi trả trên 10 triệu đồng tiền điện một tháng.
Thế nhưng từ khi lắp đặt điện mặt trời áp mái từ đầu năm 2019, gia đình ông tiết kiệm được hàng chục triệu đồng một tháng.
Và còn thu lợi từ việc bán điện cho Điện lực Quảng Nam.
Gia đình cũng do sử dụng điện nó cũng nhiều.
Ví dụ nếu như gia đình tôi là.
Không lắp cái năng lượng này thì khả năng dùng nó phải từ mùa nắng là phải 12 đến 10 đến 11 triệu tiền điện một tháng.
Cho nên tôi ráp cái công suất là 20 trí để tính cho cái hòa vốn trong cái giữa tôi mua điện lực và giữa tôi bán.
Cũng như tôi sử dụng.
Thì ngoài cái sử dụng của ban ngày và tôi cũng bán ra điện lực tầm cỡ 3 triệu 6, có tháng 5 triệu.
Cho một năm thì nó sản xuất ra cho tôi cũng tầm 9-10 triệu trên một tháng.
Nhận thấy được lợi ích từ hệ thống điện mặt trời áp mái.
Và nhận được sự khuyến khích hỗ trợ của chính quyền cũng như công ty điện lực Quảng Nam.
Nhiều hộ gia đình đã mạnh dạn đầu tư lắp đặt điện mặt trời.
Từ đầu năm 2019 đến nay, số lượng khách hàng liên tục tăng cao và có những phản hồi tích cực.
Cho đến cuối năm 2018 thì trên địa bàn tỉnh có khoảng 10 khách hàng lắp đặt điện mặt trời với tổng công suất là 51 kWp.
Tuy nhiên từ đầu năm 2019 đến nay.
Một phần vật tư thiết bị lắp đặt điện mặt trời cũng phong phú.
Cùng với đó là thông tư 05 của Bộ Công Thương ban hành tạo cơ chế về thanh toán được rõ hơn.
Khách hàng cũng quan tâm hơn về hệ thống điện mặt trời.
Do đó số lượng khách hàng sử dụng điện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam lắp đặt điện mặt trời cũng nhanh hơn.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã có 208 khách hàng lắp đặt điện mặt trời trên mái nhà.
Với tổng công suất lắp đặt là 1.931 kWp.
Bước đầu qua sử dụng, điện mặt trời áp mái đã cho thấy hiệu quả rõ rệt.
Đối với những hộ kinh doanh cần tiêu thụ nhiều điện thì nên lắp đặt hệ thống trên 10 kWh.
Còn những gia đình có mức tiêu thụ điện thấp chỉ để phục vụ cho sinh hoạt.
Thì có thể lắp hệ thống công suất khoảng 3 kWp với chi phí trung bình khoảng 20 triệu một kWp.
Và chỉ sau 4 đến 5 năm là có thể thu hồi vốn.
Công ty chúng tôi bắt 10 kg, 15 kg, nhưng mà vì ngay từ ban đầu thì tìm hiểu cũng chưa đến nơi.
Cho nên là với lại trong cái lệ thuộc vào kinh tế, cho nên là chúng tôi mới bắt một nửa.
Và sắp tới chúng tôi sẽ đầu tư thêm bắt khoảng 15 kg để phục vụ cho công ty.
Quảng Nam là địa phương có nhiều tiềm năng, điều kiện thuận lợi để phát triển điện mặt trời.
Đây là nguồn năng lượng sạch, tái tạo, thân thiện môi trường và không bị cạn kiệt.
Hiện tại, công ty điện lực Quảng Nam.
Cùng với chính quyền địa phương đang triển khai nhiều hình thức hỗ trợ trong lắp đặt.
Và thanh toán tiền mua điện mặt trời áp mái cho khách hàng nhằm khuyến khích người dân.
Chủ động nguồn điện, phát triển kinh tế và góp phần lớn trong việc bảo vệ môi trường.